Bộ Công an tiếp tục phát huy vai trò thường trực trong thực hiện đề án 06, gương mẫu đi đầu, sẵn sàng phối hợp với các bộ ngành địa phương với tinh thần trách nhiệm.
Cao nhất, tất cả vì lợi ích của đất nước, của người dân, đảm bảo dữ liệu dân cư đúng đủ sạch sống, duy trì liên tục tính kết nối, liên thông, chia sẻ dữ liệu, bảo đảm an ninh an toàn, bảo vệ dữ liệu cá nhân theo đúng quy định của pháp luật. Ngày 5 tháng 4 năm 2022, Đại tướng Giáo sư Tiến sĩ Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, Tổ trưởng Tổ công tác triển khai đề án 06 có bài viết.
Quyết tâm lớn để thực hiện hiệu quả chuyển đổi số quốc gia.
Truyền hình Công an Nhân dân trân trọng giới thiệu bài viết của đồng chí Bộ trưởng.
Cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư đã và đang tác động mạnh mẽ, toàn diện, sâu sắc trên mọi phương diện.
Khiến hầu hết các quốc gia trên thế giới phải điều chỉnh, định hướng lại chiến lược phát triển.
Với trọng tâm là đổi mới quản trị quốc gia theo hướng hiện đại, ứng dụng khoa học công nghệ trong các lĩnh vực quản lý nhà nước.
Với khát vọng lớn, tầm nhìn chiến lược, tư duy đột phá, Đảng, Chính phủ đã ban hành nhiều chủ trương chính sách quan trọng.
Nhằm huy động sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị, tận dụng tối đa những thời cơ thuận lợi do cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư mang lại.
Để thực hiện cuộc cách mạng chuyển đổi số quốc gia.
Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13, Đảng ta tiếp tục xác định đẩy mạnh nghiên cứu.
Chuyển giao ứng dụng tiến bộ khoa học và công nghệ, đổi mới sáng tạo.
Nhất là những thành tựu của cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư, thực hiện chuyển đổi số quốc gia, phát triển kinh tế số.
Là một trong những nhiệm vụ trọng tâm trong nhiệm kỳ.
Năm 2021, thành công lớn trong xây dựng chính phủ điện tử, hướng tới chính phủ số, kinh tế số, xã hội số.
Chính là hoàn thành xây dựng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và hệ thống sản xuất, cấp, quản lý căn cước công dân.
Tạo sự đổi mới căn bản, mang lại hiệu quả to lớn trong công tác quản lý nhà nước về dân cư.
Theo hướng hiện đại, góp phần cải cách triệt để các thủ tục hành chính liên quan đến công dân.
Tiếp nối những thành công đó, ngay từ những ngày đầu năm 2022, Bộ Công an đã phối hợp với Văn phòng Chính phủ.
Tham mưu Thủ tướng Chính phủ phê duyệt đề án phát triển ứng dụng dữ liệu về dân cư, định danh và xác thực điện tử.
Phục vụ chuyển đổi số quốc gia giai đoạn 2022-2025, tầm nhìn đến năm 2035.
Đề án 06. Với đề án này, cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư sẽ được kết nối, chia sẻ và cung cấp dữ liệu.
Với các bộ ngành địa phương hướng tới phục vụ 5 nhóm tiện ích cốt lõi.
Phục vụ giải quyết thủ tục hành chính và cung cấp dịch vụ công trực tuyến.
Phục vụ phát triển kinh tế xã hội.
Phục vụ công dân số.
Hoàn thiện hệ sinh thái phục vụ kết nối, khai thác, bổ sung, làm giàu dữ liệu dân cư.
Phục vụ chỉ đạo điều hành của lãnh đạo các cấp.
Có thể khẳng định, việc phê duyệt đề án 06 với 7 quan điểm chỉ đạo lớn và 5 nhóm nhiệm vụ giải pháp.
Dịch vụ công thiết yếu liên quan đến người dân doanh nghiệp để thực hiện trên môi trường điện tử.
Đã thể hiện quyết tâm rất lớn của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ trong triển khai thực hiện nghị quyết của Đảng.
Góp phần thực hiện ba đột phá chiến lược theo tinh thần nghị quyết Đại hội 13 của Đảng.
Hoàn thiện đồng bộ thể chế, phát triển nguồn nhân lực, nhất là nguồn nhân lực chất lượng cao.
Xây dựng hệ thống kết cấu hạ tầng.
Đồng thời, phục vụ tốt hơn người dân và doanh nghiệp trên tinh thần lấy người dân và doanh nghiệp là trung tâm.
Là chủ thể, là mục tiêu và là động lực phát triển.
Sau 3 tháng triển khai từ khi Thủ tướng Chính phủ triệu tập hội nghị toàn quốc để chỉ đạo triển khai đề án.
Tổ công tác triển khai đề án 06 khẳng định quyết tâm chính trị, thúc đẩy đồng bộ mạnh mẽ các nhóm nhiệm vụ giải pháp.
Nỗ lực khắc phục khó khăn do ảnh hưởng bởi dịch bệnh, thời gian nghỉ Tết Nguyên đán dài.
Đảm bảo đúng tiến độ thực hiện các nhiệm vụ trọng tâm của đề án, một số nội dung đã vượt tiến độ đề ra.
Nổi bật là: 1. Công tác xây dựng, hoàn thiện các quy định của pháp luật có liên quan được đẩy nhanh tiến độ thực hiện.
Trong đó, Bộ Công an đã thành lập ban soạn thảo, tổ biên tập nghị định, quy định về định danh và xác thực điện tử.
Tham mưu Chính phủ báo cáo xin ý kiến Ủy ban Thường vụ Quốc hội về dự thảo nghị định bảo vệ dữ liệu cá nhân.
Hoàn thành việc tích hợp, cung cấp dịch vụ xác thực thông tin về số chứng minh nhân dân 9 số.
Với căn cước công dân trên cổng dịch vụ công quốc gia và cơ sở dữ liệu thuế.
Phục vụ xác thực thông tin về người nộp thuế trong giải quyết thủ tục hành chính lĩnh vực thuế.
Tiến độ thực hiện 25 dịch vụ công thiết yếu liên quan đến người dân theo đề án.
Đang được Bộ Công an và các bộ ngành đẩy nhanh thực hiện, bảo đảm tiến độ, bước đầu có hiệu quả tích cực.
Hồ sơ tiếp nhận tăng từng ngày.
Đặc biệt là lĩnh vực cư trú, trước khi triển khai đề án, trung bình tiếp nhận 1.225 hồ sơ một ngày.
Sau khi triển khai đề án, số lượng tăng gấp đôi. Kết quả giải quyết đúng hạn tăng từ 89 lên 96.
Bộ Công an phối hợp với 25 doanh nghiệp lớn để triển khai nhóm tiện ích phục vụ phát triển kinh tế xã hội.
Triển khai cung cấp việc xác thực danh tính của người dân qua thẻ căn cước công dân gắn chip điện tử.
Được trang bị tại các quầy giao dịch của một số ngân hàng.
Tổ chức kết nối thành công dữ liệu bảo hiểm, dữ liệu mã số thuế cá nhân, dữ liệu học sinh, dữ liệu trẻ em.
Dữ liệu đăng ký sử dụng điện.
Tiếp tục triển khai thống nhất kỹ thuật với các bộ ngành liên quan để kết nối với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Và các cơ sở dữ liệu chuyên ngành theo đúng lộ trình của đề án 06.
Trong đó, Bộ Công an đã phối hợp với Bảo hiểm xã hội Việt Nam hoàn thành giải pháp.
Và triển khai thành công việc đồng bộ 36 triệu dữ liệu thẻ bảo hiểm y tế vào cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Và căn cước công dân để phục vụ người dân chỉ sử dụng một loại giấy tờ căn cước công dân khi đi khám bệnh.
Những mục tiêu, nhiệm vụ đề án 06 xác định trong năm 2022 cho thấy khối lượng công việc rất nhiều, quy mô lớn.
Với sự phối hợp của nhiều bộ ngành địa phương, các doanh nghiệp và người dân.
Bên cạnh những thuận lợi cơ bản, việc triển khai thực hiện đề án 06 sẽ gặp những khó khăn.
Thách thức, phạm vi triển khai rộng là nhiệm vụ chưa từng có trong tiền lệ nên việc triển khai đề án.
Trên một số lĩnh vực còn chậm. Việc kết nối chia sẻ dữ liệu theo lộ trình của đề án phải quan tâm đầu tư.
Nâng cấp thiết bị, bảo đảm an toàn thông tin, khắc phục các lỗ hổng bảo mật trong hệ thống thông tin.
Của một số bộ ngành. Bên cạnh đó, tỷ lệ người dân sử dụng các dịch vụ công trực tuyến mặc dù được nâng lên.
Nhưng chưa tương xứng với tình hình thực tế. Việc thanh toán trực tuyến khi thực hiện dịch vụ công.
Còn một số khó khăn vướng mắc, nhất là trường hợp trả lại phí, lệ phí thực hiện thủ tục hành chính.
Cho người dân khi thủ tục không thực hiện được. Tình hình trên đòi hỏi phải có quyết tâm chính trị cao.
Sự chỉ đạo quyết liệt, sự chung sức đồng lòng, sự vào cuộc quyết liệt của các cấp các ngành.
Các tầng lớp nhân dân và cộng đồng doanh nghiệp thì mới có thể đảm bảo tốt nhất tiến độ, hiệu quả của đề án.
Trước mắt cần thực hiện một số công tác trọng tâm sau.
Một là tranh thủ tối đa từng ngày, từng giờ, tổ chức thực hiện nghiêm túc.
Ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ về triển khai đề án tại thông báo số 70 TB VPCP.
Ngày 11 tháng 3 năm 2022, đảm bảo đồng thời các yếu tố tiến độ, chất lượng, ý nghĩa của đề án 06.
Các đồng chí thành viên tổ công tác căn cứ vào chương trình công tác năm 2022 để triển khai nhiệm vụ.
Của cá nhân gắn với trách nhiệm chỉ đạo của đơn vị mình phụ trách, thể hiện tinh thần gương mẫu thực hiện trước.
Từ đó đôn đốc, hướng dẫn các bộ ngành địa phương thực hiện theo.
Phối hợp chặt chẽ, đề cao tính kỷ luật, trách nhiệm trong việc thực hiện nhiệm vụ.
Tăng cường trao đổi trực tiếp để kịp thời tháo gỡ ngay những khó khăn vướng mắc phát sinh.
Trong quá trình triển khai thực hiện đề án.
Hai là đẩy nhanh tiến độ xây dựng và hoàn thiện các văn bản pháp luật có liên quan đến thực hiện các nội dung của đề án.
Trước mắt tập trung hoàn thành 4 văn bản pháp luật: Nghị định quy định về định danh và xác thực điện tử.
Nghị định về bảo vệ dữ liệu cá nhân, thông tư hướng dẫn trao đổi thông tin, dữ liệu giữa cơ sở dữ liệu quốc gia.
Về dân cư và các hệ thống thông tin cơ sở dữ liệu quốc gia, cơ sở dữ liệu chuyên ngành, các bộ, ngành, địa phương.
Thông tư của Bộ Tài chính về mức thu, chế độ thu, nộp, quản lý và sử dụng phí được khai thác từ cơ sở dữ liệu quốc gia.
Về dân cư, đồng thời khẩn trương ra soát, tháo gỡ hoặc đề xuất cấp có thẩm quyền tháo gỡ những vướng mắc.
Bất cập về quy định của pháp luật có liên quan để tạo khuôn khổ pháp lý thống nhất, tổng thể, liên thông, tổ chức thực hiện hiệu quả đề án.
Tổ công tác triển khai đề án thường xuyên theo dõi, giám sát, đôn đốc quyết liệt các nhiệm vụ được giao.
Chủ động hướng dẫn các bộ ngành địa phương trong tổ chức triển khai, kịp thời tham mưu báo cáo cấp có thẩm quyền.
Những khó khăn vướng mắc trong quá trình thực hiện, nhất là về cơ chế, chi kinh phí các dự án công nghệ thông tin.
Và khắc phục những lỗ hổng về an ninh an toàn để kịp thời phục vụ đề án.
Các bộ ngành địa phương thực hiện nghiêm các quy định về bảo đảm an ninh an toàn trong quá trình kết nối.
Chia sẻ dữ liệu, đồng bộ dữ liệu với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư theo đúng lộ trình đề án.
Đẩy mạnh chuẩn bị nền tảng, kết nối cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư với các cơ sở dữ liệu quốc gia.
Chuyên ngành, nhất là các cơ sở dữ liệu về doanh nghiệp, thuế, hải quan, ngân hàng, giấy phép lái xe, bảo hiểm, y tế, giáo dục, v v.
Chủ động tăng cường tuyên truyền về đề án 06, nhất là về những tiện ích thiết thực mang lại.
Nhằm tạo sự đồng thuận tham gia của các tổ chức, cộng đồng doanh nghiệp và người dân. Năm là.
Tổ công tác của chính phủ cùng các bộ ngành tập trung hướng dẫn đôn đốc, hỗ trợ thành phố Hà Nội.
Địa phương được chính phủ chọn làm điểm thực hiện tốt các nhiệm vụ tại đề án 06.
Từ đó đánh giá, rút kinh nghiệm, nhân rộng ra các địa phương khác trên toàn quốc.
Bộ Công an tiếp tục phát huy vai trò thường trực trong thực hiện đề án, xác định vai trò gương mẫu đi đầu trong thực hiện.
Luôn sẵn sàng phối hợp với các bộ ngành để thực hiện với tinh thần trách nhiệm cao nhất.
Tất cả vì lợi ích của đất nước, của người dân, đảm bảo dữ liệu dân cư chính xác và luôn được bổ sung cập nhật thường xuyên.
Bảo đảm đúng, đủ, sạch, sống, duy trì liên tục tính kết nối, liên thông, chia sẻ dữ liệu.
Bảo đảm an ninh, an toàn, bảo vệ dữ liệu cá nhân theo đúng quy định của pháp luật.
Hôm nay tại Hà Nội, Bộ Công an đã tổ chức khai mạc Ngày sách và Văn hóa đọc.
Công an nhân dân đọc và học tập suốt đời theo tấm gương Bác Hồ vĩ đại và phát động xây dựng tủ sách Hồ Chí Minh trong Công an nhân dân.
Thượng tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã đến dự phát biểu chỉ đạo.
Cùng dự lễ khai mạc còn có đông đảo các khách mời là lãnh đạo đại diện các cơ quan đơn vị trong và ngoài lực lượng công an nhân dân, các cán bộ chiến sĩ công an nhân dân.
Phát biểu khai mạc, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đã một lần nữa nhắc lại tấm gương ham đọc sách.
Coi trọng sách báo của Chủ tịch Hồ Chí Minh và những lời căn dặn với người làm công an cần phải đọc để nắm tình hình, để nâng cao trình độ.
Người làm quản lý, lãnh đạo cần phải đọc để quản lý, lãnh đạo tốt hơn.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ nhấn mạnh, không đọc, không học, không thể nâng cao được nhận thức, không đọc, không học, không thể có trí thức, không đọc, không học, không thể hoàn thành được nhiệm vụ được giao.
Vì vậy, chúng ta cần tiếp tục coi trọng và nâng cao hơn nữa công tác lãnh đạo, chỉ đạo, thực hiện tốt phong trào đọc sách, đọc báo, các kiến thức và chia sẻ thông tin.
Đưa phong trào đọc sách, báo là việc làm thường xuyên, là món ăn tinh thần không thể thiếu được trong mỗi chúng ta, ở mọi nơi, mọi lúc, trong chiến đấu, công tác, sinh hoạt.
Và trong cả đời thường, trước mắt cũng như lâu dài.
Cũng tại lễ khai mạc, ban tổ chức đã phát động xây dựng tủ sách Hồ Chí Minh trong Công an Nhân dân và có gần 500 triệu đồng, 1.000 đầu sách được các cơ quan, đơn vị tài trợ tủ sách.
Ngay sau lễ khai mạc, giáo sư tiến sĩ Hoàng Chí Bảo, nguyên Ủy viên Hội đồng Lý luận Trung ương đã giới thiệu đến đông đảo cán bộ, chiến sĩ hai cuốn sách của tác giả Đại tướng, giáo sư tiến sĩ Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an, những điểm mới về an ninh quốc gia trong văn kiện Đại hội 13 của Đảng, nâng cao chất lượng tư tưởng chính trị trong công an nhân dân trước tình hình mới.
Ban tổ chức cho biết, ngày sách còn có nhiều hoạt động ý nghĩa, hấp dẫn về khuyến học, khuyến đọc như triển lãm sách, ngày hội trao đổi, tặng sách, thi xếp sách nghệ thuật sẽ diễn ra từ ngày 5 tháng 4 đến ngày 8 tháng 4 tại Hà Nội.
Sáng nay tại Hà Nội, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã tổ chức lễ khai mạc hội thao năm 2022.
Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an, Phó trưởng ban chỉ đạo các hoạt động kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân của Bộ Công an.
Dự và phát biểu chỉ đạo tại buổi lễ.
Hội thao năm nay được Đảng ủy lãnh đạo Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động chủ động tổ chức để hướng tới chào mừng kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân.
Đồng thời đây cũng là hoạt động nhằm tăng cường sức khỏe thể lực cho cán bộ chiến sĩ, đánh giá năng lực quản lý điều hành của đội ngũ cán bộ các cấp, góp phần phục vụ thiết thực các nhiệm vụ công tác công an trong tình hình mới.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long ghi nhận, biểu dương những thành tích của tập thể và cán bộ chiến sĩ Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã đạt được, góp phần tích cực cho phong trào thể thao Công an Nhân dân trong thời gian qua.
Tại lễ khai mạc, thay mặt Đảng ủy, lãnh đạo Bộ Tư lệnh và toàn thể cán bộ chiến sĩ, Đại tá Lê Ngọc Châu, Tư lệnh Cảnh sát cơ động nghiêm túc tiếp thu ý kiến chỉ đạo của Thứ trưởng Nguyễn Văn Long và khẳng định sẽ cùng tập thể Đảng ủy, lãnh đạo Bộ Tư lệnh chỉ đạo tổ chức triển khai thực hiện nghiêm túc trong toàn đơn vị.
Theo báo cáo của ban tổ chức, Hội thao Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động năm nay có sự tham gia của tất cả các đơn vị trực thuộc, chia thành 22 đầu mối với hơn 1.600 cán bộ chiến sĩ và diễn ra từ ngày 5 tháng 4 đến ngày 12 tháng
Nhằm củng cố, tăng cường năng lực hiệu quả công tác lãnh đạo chỉ huy trong lực lượng công an nhân dân, sáng nay tại Hà Nội, Học viện Chính trị Công an Nhân dân đã khai giảng lớp bồi dưỡng cập nhật kiến thức mới, kiến thức nâng cao cho Phó Cục trưởng, Phó Giám đốc.
Đây là một trong những khóa bồi dưỡng ngắn hạn được Bộ Công an tổ chức hàng năm cho cán bộ đang giữ chức vụ Phó Cục trưởng, Phó Giám đốc trực thuộc các tỉnh trực thuộc Trung ương.
Với 10 chuyên đề, khóa học sẽ cập nhật cho học viên những kiến thức mới về chính trị, khoa học lãnh đạo, quản lý, đường lối, quan điểm của Đảng, Nhà nước và của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an về đảm bảo an ninh trật tự, xây dựng lực lượng công an nhân dân, những vấn đề lý luận, thực tiễn, phương hướng và giải pháp cơ bản, nâng cao chất lượng trong công tác tham mưu, xây dựng lực lượng công an nhân dân trong tình hình hiện nay, củng cố, nâng cao bản lĩnh chính trị, năng lực lãnh đạo, chỉ đạo, quản lý điều hành và vận dụng những kiến thức lý luận vào thực tiễn.
Công tác chiến đấu tại công an các đơn vị địa phương trong tình hình mới.